Gần 100 mét khối gỗ các loại bị khai thác trái phép vừa được lực lượng liên ngành huyện Tuyên Hóa phát hiện.
Tại khu vực rừng phòng hộ Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Ubnd huyện đang triển khai thu hồi toàn bộ số gỗ để xử lý theo quy định.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những gốc cây cổ thụ vừa mới bị đốn hạ, những cây gỗ đã được cưa xẻ thành từng hộp với kích thước khác nhau nằm ngổn ngang.
Đây là hiện trường vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ thuộc tiểu khu 19 xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
có thể thấy đây là vụ phá rừng phòng hộ đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quảng bình
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở và phức tạp nên việc vận chuyển gặp khá nhiều khó khăn.
Chính quyền và các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình cũng đang tích cực điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của những đơn vị liên quan, đồng thời truy tìm đối tượng vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.